Một nền sản xuất nông nghiệp manh mún, lạc hậu, phụ thuộc quá nhiều vào thiên nhiên không thể có được sự tăng trưởng bền vững.
Vì vậy, yêu cầu cấp bách đặt ra hiện nay là đẩy mạnh tổ chức lại sản xuất theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp cho từng lĩnh vực và ngành hàng.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Hà Công Tuấn, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Công Tuấn.
Thưa Thứ trưởng, vấn đề ngành nông nghiệp đang chịu tăng trưởng âm theo đánh giá của nhiều chuyên gia thì không hẳn là do vấn đề thiên tai mà bộc lộ những yếu kém nội tại của ngành.
Thứ trưởng có thể cho biết những nội tại yếu kém đó là gì?
Chúng ta có một cái số hộ bà con nông dân làm về nông nghiệp là rất lớn, 150 mét vuông đất cho một người.
Thì có thể nói là chúng ta thấy rằng cái quỹ đất là nó vô cùng.
Nhỏ bé cho cái việc phát triển hàng hóa.
Cái ngưỡng phát triển của hộ có thể nói là đến nay đã đến ngưỡng của cái sự phát triển của từng hộ cá thể.
Đúng là chúng ta đang trong cái quá trình tái cơ cấu, nhưng có thể nói là cái cơ bản của chúng ta vẫn là nền nông nghiệp quy mô nhỏ.
Vậy trong đề án tái cơ cấu thì ngành nông nghiệp sẽ tập trung tháo gỡ những nút thắt nào trước, thưa Thứ trưởng?
mục tiêu chính
Mục tiêu chính của tái cơ cấu nông nghiệp đấy là tổ chức lại sản xuất, gắn sản xuất với thị trường để chúng ta sản xuất khắc phục được cái việc phát triển theo chiều rộng.
Cái tái cơ cấu của ngành nông nghiệp mới thành công hay không thì phải thu hút được doanh nghiệp và doanh nghiệp với vai trò là người dẫn dắt, là người đầu đàn trong cơ chế thị trường.
Như Thứ trưởng vừa chia sẻ thì rõ ràng.
Trong những nút thắt mà ngành nông nghiệp sẽ hướng đến để giải quyết đó là thu hút mạnh mẽ doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Vậy để làm được điều này thì trong thời gian tới thì ngành sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp như thế nào?
Hơn một năm gần đây, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã cùng với các địa phương là tạo cho rất nhiều những cái doanh nghiệp lớn có vốn lớn đầu tư vào trong nông nghiệp.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn thấy rằng là cái chỉ chừng ấy.
Thì cũng không thể đạt được cái mục tiêu tái cơ cấu, không thể đạt được cái mong muốn cho cái doanh nghiệp dẫn dắt trong phát triển nông nghiệp.
Mà chính là giải quyết cái câu chuyện tiếp tục thu hút gắn với việc sắp xếp công ty nông lâm nghiệp, tạo cái quỹ đất cho họ để họ có đủ một cái quỹ đất nhất định.
Tôi nói là thỏa đáng thì chắc là khó, nhưng một quỹ đất nhất định để họ có thể yên tâm làm ăn.
Mà căn cơ ở nông nghiệp tức là chúng ta tìm cái cơ chế làm sao cho doanh nghiệp họ yên tâm đầu tư, bà con yên tâm đầu tư vào đó.
Khi có rủi ro thì hạn chế tối đa cái rủi ro dẫn đến phá sản. Đấy chính là cái cơ chế bảo hiểm.
Xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.